chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé

Của lực lượng công an, cơ quan, đoàn thể và nhân dân địa phương trong việc ứng phó, khắc phục hậu quả của mưa lũ. Hình ảnh những người chiến sĩ công an nhân dân ở tuyến đầu luôn đồng hành, sát cánh cùng với nhân dân tại các điểm lũ, khu vực bị ảnh hưởng nặng nề nhất đã gây xúc động và được cư dân mạng chia sẻ, lan tỏa mạnh mẽ trong những ngày vừa qua.
9 giờ sáng ngày 21 tháng 7, tại tổ 9, xã Phương Độ, thành phố Hà Giang.
Mưa lớn gây sạt lở đất, sập nhà khiến hai mẹ con chị Phạm Thị Hương, 47 tuổi, quê ở huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình và cháu Nguyễn Tú Minh Anh, 13 tuổi, bị vùi lấp trong nhà.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, cùng với các lực lượng chức năng.
Công an tỉnh Hà Giang huy động nhân lực, phương tiện, khẩn trương cứu hộ, tìm kiếm nạn nhân bị đất đá vùi lấp.
Sau nhiều giờ nỗ lực đã đưa được hai mẹ con ra khỏi ngôi nhà bị sập.
Chúng tôi đã triển khai lực lượng lên đây phối hợp với các lực lượng tại cơ sở, quân đội và lực lượng tại cơ sở, công an thành phố để phối hợp làm sao mà cứu nạn cứu hộ.
Bước đầu thì đã cứu được mẹ thành công và sau đó là sẽ xử lý tình huống để sẽ giúp gia đình khắc phục cái hậu quả.
Sao đảm bảo cuộc sống ổn định cho người dân trong thời gian tới.
Chia sẻ hình ảnh lực lượng công an nhân dân ở những khu vực bị thiệt hại nặng nề nhất do mưa lũ.
Đông đảo cư dân mạng cũng đã thể hiện sự xúc động trước tinh thần trách nhiệm, sự đồng hành sát cánh của các chiến sĩ đối với nhân dân.
Không chỉ tham gia di rời người dân, tài sản đến khu vực an toàn, lực lượng công an cũng đã chủ động ứng trực cùng phương tiện.
Để tham gia hỗ trợ các hộ dân bị ngập lụt khắc phục hậu quả, ổn định cuộc sống ngay khi nước rút.
Hình ảnh những chiến sĩ công an nhân dân cõng người dân vượt lũ đến nơi an toàn thật sự xúc động.
Hơn bao giờ hết, tôi cảm nhận được tinh thần của những người chiến sĩ hết lòng vì nhân dân phục vụ.
Thiên tai, bão lũ, tai nạn hay sự cố, ở những khu vực nguy hiểm nhất, lúc nào cũng có lực lượng công an, quân đội sát cánh và là điểm tựa của nhân dân.
Hậu quả của mưa lũ khiến cuộc sống của người dân địa phương gặp nhiều khó khăn.
Nhưng với sự đồng hành hỗ trợ của lực lượng chức năng, lực lượng công an nhân dân, mong rằng người dân sẽ sớm ổn định được cuộc sống.
Lan tỏa những hình ảnh đẹp của lực lượng công an nhân dân, đông đảo cư dân mạng cũng cho rằng không chỉ trong đợt mưa lũ tại Hà Giang mà trong bất cứ hoàn cảnh nào, bão lũ, thiên tai.
Dù là tai nạn, sự cố có nguy hiểm đến đâu thì những chiến sĩ công an nhân dân cũng đều có mặt ở tuyến đầu.
Với tinh thần trách nhiệm, với nỗ lực khắc phục mọi khó khăn.
Luôn đặt sự an nguy của nhân dân lên trước hết.
Gần đây nhất là đợt mưa lũ lịch sử tại Tây Nguyên, Nam Bộ và Thanh Hóa năm ngoái.
Lực lượng công an nhân dân cũng đã giải cứu hàng chục nạn nhân khỏi vùng cô lập và ổn định cuộc sống ở những bản làng bị thiệt hại nặng nề nhất.
Người dân vùng lũ được an toàn, nhưng các chiến sĩ công an cũng phải đối mặt với không ít nguy hiểm.
Cảm ơn các anh đã hết lòng vì nhân dân.
Sự dũng cảm.
Đâu chỉ là trên mặt trận đấu tranh với tội phạm.
Dũng cảm bởi họ đã lựa chọn sự an toàn, sự hạnh phúc của nhân dân lên trước bản thân mình.
Đó không chỉ là nhiệm vụ được giao, là trách nhiệm của lực lượng công an nhân dân.
Mà chắc chắn đó là mệnh lệnh từ trái tim của những người chiến sĩ.
Để họ có thể bền bỉ giúp đỡ nhân dân trong khó khăn hiểm nguy như vậy.
Để chủ động ứng phó với diễn biến của mưa, lũ, lũ quét, sạt lở đất.
Giảm thiệt hại về người và tài sản của nhân dân.
Văn phòng Bộ Công an cũng vừa có công điện yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Ra soát phương án ứng phó thiên tai, sẵn sàng triển khai lực lượng phương tiện.
Hỗ trợ công tác tìm kiếm cứu nạn và khắc phục hậu quả mưa lũ.
Theo đề nghị của địa phương khi có yêu cầu.
Phối hợp với các cơ quan chức năng tại địa bàn kiểm tra giả soát nơi ở không an toàn.
Khu vực có nguy cơ xảy ra sạt lở đất, lũ quét để chủ động sơ tán dân đến nơi an toàn.
Bảo đảm an ninh trật tự. Tiếp tục bình luận về sự việc người nước ngoài nhập cảnh trái phép tại một số địa.
Thiên tai bão lũ. Quý vị có suy nghĩ như thế nào? Hãy chia sẻ và tương tác với chúng tôi trên fanpage chính thức của Truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, Bộ Giao thông Vận tải đang lấy ý kiến rộng rãi.
Dự thảo sửa đổi bổ sung thông tư số 70/2015 về kiểm định an toàn kỹ thuật.
Và bảo vệ môi trường phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Điểm mới đáng chú ý là dự thảo quy định kéo dài thời hạn đăng kiểm thêm 6 tháng.
Đối với xe ô tô chở người đến 9 chỗ kinh doanh vận tải. Vậy cụ thể thì quy định này.
Có gì khác biệt so với trước và những ý kiến đánh giá xung quanh đề xuất này như thế nào?
Quý vị sẽ cùng với chúng tôi nhìn nhận qua câu chuyện giao thông ngày hôm nay.
Theo dự thảo mới, khi đăng kiểm lần đầu được cấp biển số lưu thông.
Các chu kỳ kiểm định an toàn kỹ thuật phương tiện sẽ tăng lên 6 tháng trong mỗi lần.
Cụ thể, lần đầu với phương tiện xe mới là 24 tháng, lần thứ hai là 12 tháng.
Đối với xe có năm sản xuất đến 7 năm và sau đó.
Thời hạn đăng kiểm mới giữ ở mức 6 tháng một lần như hiện nay.
Xuất phát từ cái nội dung là hiện nay là tất cả đối với những xe mà có kinh doanh vận tải.
Thì người dân đã lưu ý đến cái công tác bảo dưỡng sửa chữa giữa hai kỳ kiểm định.
Và cũng như là theo thống kê của Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Tỷ lệ xe kinh doanh vận tải vào kiểm định lần 1 tại các trung tâm đăng kiểm.
Của năm 2020 so với năm 2019 thì đã giảm tương đối đáng kể.
Cụ thể năm 2019 tỷ lệ không đạt là 6,3% và đến năm 2020 chỉ khoảng 5.
Bên cạnh đó, theo thực tế hiện nay, quy trình kiểm định an toàn kỹ thuật phương tiện ngày một cao hơn.
Mỗi phương tiện phải trải qua rất nhiều khâu đánh giá về an toàn, chất lượng.
Do đó, chất lượng của phương tiện cũng tăng lên.
Những cái xe này ngày càng chất lượng, ngày càng tốt lên.
Và một cái điểm khác biệt nữa là hiện nay là đối với xe kinh doanh vận tải.
Đối với xe cá nhân có kinh doanh vận tải của ô tô chở người đến 9 chỗ.
Thì cái tần suất hoạt động bây giờ nó giảm thiểu rất là đáng kể.
Bởi vì nó xuất hiện các loại hình kinh doanh vận tải khác.
Ngoài cái taxi truyền thống còn có Grab, còn có các loại hình kinh doanh vận tải khác.
Theo Hiệp hội Taxi thành phố Hà Nội, việc áp dụng dự thảo mới phù hợp trong thực tiễn hiện nay.
Tuy nhiên, đến nay chưa có nghiên cứu xe ô tô đi bao nhiêu km cần kiểm định.
Trong khi xe kinh doanh vận tải có tần suất hoạt động cao hơn xe cá nhân.
Vì vậy, cần nghiên cứu kỹ trước khi quyết định kéo dài chu kỳ hiện tại để đảm bảo an toàn.
Bên cạnh đó, điều này cũng góp phần giảm thiểu những khó khăn cho các doanh nghiệp vận tải. Trước đây thì chúng tôi phải 6 tháng một lần, thì bây giờ chúng tôi phải một năm, được một năm, tức là chúng tôi đã đỡ đi một kỳ, đỡ đi một kỳ. Thì bản chất bây giờ trước đây 380.000, đúng không ạ? Thì bây giờ chúng tôi thì một năm thì chúng tôi phải mất là 760.000, đúng không ạ? Thế thì đến bây giờ chỉ còn lại 380.000. Như vậy là giảm bớt cho doanh nghiệp 380.000 một xe, mà hàng chục nghìn cái phương tiện thì đây là.
Số tiền rất là lớn. Thì tôi cho rằng đây là một cái biện pháp thúc đẩy rất tốt để cho doanh nghiệp giảm bớt các cái khó khăn. Thì đương nhiên khi mà chúng tôi giảm bớt các chi phí thì các cái cấu thành về giá cước chúng tôi cũng sẽ giảm theo. Bên cạnh đó, nhiều ý kiến cũng cho rằng một trong những vấn đề đáng quan tâm hiện nay.
Đó là việc áp dụng khoa học kỹ thuật trong hoạt động giao thông vận tải.
Bởi nếu ứng dụng trong thực tiễn sẽ không chỉ giúp cơ quan quản lý nhà nước giám sát chặt chẽ hơn.
Mà còn giúp người dân và doanh nghiệp sẽ giảm thiểu chi phí cả về kinh tế và thời gian.
Do đó sẽ cần những giải pháp cụ thể hơn để đạt hiệu quả.
Trong thực tiễn. Mỗi một chiếc xe ô tô của một doanh nghiệp hay của một cá nhân thì lý lịch nó đã nằm tại cục đăng kiểm, đã nằm tại các trạm đăng kiểm mà trạm mà xe đó vào đăng kiểm, và cái hệ thống mạng này nó thông suốt.
Cho nên chúng tôi quan điểm chúng tôi đề nghị là chúng ta đã sinh ra công nghệ để làm gì? Để giảm các chi phí thì chúng ta phải giảm, cắt bỏ, nên cắt bỏ cái đó đi để giảm bớt cái gánh nặng cho doanh nghiệp. Việc
Dụng chu kỳ kiểm định trên đã từng được áp dụng từ năm 2013 đến năm 2015. Việc đề xuất áp dụng trở lại theo quy định trước đây.
Để phù hợp với tình hình thực tế, quản lý và hoạt động của phương tiện.
Hiện Bộ Giao thông Vận tải đang lấy ý kiến rộng rãi trên các website của Bộ và Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Đồng thời phối hợp với Bộ Tài chính và các cơ quan chức năng.
Nghiên cứu những dự thảo liên quan đến thông tư 70 về kiểm định xe cơ giới đường bộ.
Thưa quý vị, sau dịch bệnh Covid-19, du lịch nội địa đang có chiều hướng khởi sắc.
Đây được xem là tín hiệu khả quan cho thấy biện pháp kích cầu du lịch nội địa của chính phủ.
Và các bộ ban ngành, doanh nghiệp du lịch đã và đang có hiệu ứng tốt.
Tuy nhiên, tại một số điểm đến trong nước thì hiện đang rơi vào tình trạng quá tải du khách.
Xuất hiện việc cung cấp dịch vụ du lịch kém chất lượng gây bức xúc đối với người dân.
Vậy vì sao lại có tình trạng này?
Và công tác quản lý chấn chỉnh dịch vụ du lịch kém chất lượng đang đặt ra những vấn.
Đây là nội dung sẽ có trong Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay với khách mời cùng trao đổi.
Tại trường quay, một chuyên gia nghiên cứu về lĩnh vực du lịch, ông Hoàng Nhân Chính.
Trưởng ban thư ký Hội đồng Tư vấn Du lịch Tổng cục Du lịch Việt Nam.
Xin cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân vào ngày hôm nay ạ. Và có lẽ.
Là trước khi đi tới những cái trao đổi cụ thể, những cái băn khoăn thắc mắc mà chúng ta cần phải giải đáp.
Thì xin mời ông cũng như là quý vị khán giả chúng ta sẽ cùng theo dõi một tổng hợp ngắn của chúng tôi.
Vâng thưa ông, cùng với những tín hiệu rất là khả quan trong công tác phòng chống dịch Covid-19 của chúng ta.
Thì chúng ta cũng thấy rằng là những cái tín hiệu rất là đáng mừng về việc kích thích du lịch trong thời gian qua ở tại Việt Nam.
Và cũng có thể thấy rằng là như thế thì những cái chương trình rồi những cái gói kích thích du lịch của chúng ta đang đạt hiệu quả, đúng không ạ?
Ông đánh giá như thế nào vấn đề này?
Ở đây thì chúng ta có thể nhìn thấy là sau cái thời gian giãn cách xã hội.
Thủ tướng Chính phủ có cho.
Phép là mở cửa lại du lịch nội địa.
Thì đấy là một cái tín hiệu rất là khả quan cho ngành du lịch để phục hồi lại du lịch nội địa.
Thế thì ngay sau khi có cái sự đồng ý của chính phủ thì vào ngày 8 tháng 5.
Thì Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch đã ban hành một cái chương trình kích cầu du lịch nội địa.
Với tên gọi là Người Việt Nam đi du lịch Việt Nam.
Và ngay từ thời gian từ trong tháng 5 thì Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch, Tổng cục Du lịch.
Phối hợp cùng với Ban Phát triển Kinh tế Tư nhân, với Hiệp hội Du lịch Việt Nam.
Và với Hội đồng tư vấn du lịch đã tổ chức một loạt các cái hội nghị lớn về kích cầu du lịch nội địa.
Và các cái hội nghị này đã.
Đưa ra rất nhiều các cái chuyên gia du lịch cũng như là các doanh nghiệp du lịch.
Cũng đã đưa ra những cái nhận định về hành vi của khách du lịch nội địa trong thời gian hậu Covid.
Và từ đó đưa ra những cái cách thức để triển khai những cái gói kích cầu du lịch nội địa.
Và một cái điều đáng mừng là sau cái thời gian này thì cái tần suất đường bay.
Nội địa đã tăng lên một cách đáng kể và số lượng khách du lịch nội địa tham gia.
Trong cái chương trình kích cầu này cũng đã tăng lên rất là tốt.
Và theo tôi nhận định thì để có được cái kết quả này sẽ phải thấy rằng là đây là kết quả của sự nỗ lực.
Của các cái cơ quan quản lý nhà nước từ Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch, của Tổng cục Du lịch.
Cũng như là các sở phụ trách về du lịch ở các địa phương.
Tham gia vào cuộc để đưa ra những cái chương trình kích cầu rất là tốt.
Thứ hai là bản thân các doanh nghiệp ở trong lĩnh vực hàng không cũng như là du lịch.
Cũng đã tham gia rất là tích cực và đã phối hợp, hợp tác với nhau để đưa ra những cái gói combo.
Rất là hấp dẫn để kích thích những người khách du lịch đi tham quan.
Rồi có một cái.
Cái vấn đề nữa là ngay các bộ ngành khác chúng tôi cũng nhìn thấy là đã tạo một cái điều kiện tốt.
Ví dụ như là Bộ Y tế thì đã làm tốt cái công tác kiểm soát dịch bệnh để đến mấy chục ngày qua.
Và không có trường hợp lây nhiễm trong cộng đồng thì cũng là một cái việc giúp cho người dân yên tâm để đi du lịch.
Hoặc là Bộ Giáo dục thì cũng đã đưa ra những cái khuyến cáo về việc là cho học sinh nghỉ hè mà không phải học thêm trong thời gian nghỉ hè.
Thì cũng làm cho cái lượng khách du lịch nội địa tăng lên trong cái thời gian vừa qua.
Rồi Bộ Giao thông Vận tải cũng giúp cho việc là cho phép mở thêm những cái đường bay nội địa.
Nhất là những cái đường bay ngách và tăng được cái lượng cái tần suất bay.
Thì đấy cũng là một cái sự nỗ lực của.
Các ngành khác đã giúp cho ngành du lịch.
Còn ngoài ra thì chúng tôi cũng phải khẳng định là đây có sự chung tay của các cơ quan truyền thông.
Đã giúp để đưa cái thông điệp về kích cầu du lịch nội địa đến với du khách Việt Nam.
Để tăng cái cơ hội trải nghiệm về du lịch ở trong nước để khám phá những cái vẻ đẹp của Việt Nam.
Đặc biệt là sau cái thời điểm mà chúng ta gần như là nghỉ ngơi.
Nhà rất là dài do dịch Covid-19 với những cái chương trình ưu đãi như thế, với những cái sự nỗ lực chung tay như thế.
Chúng ta cũng thấy rằng là lượng khách du lịch nội địa trong những cái tháng, trong 2 tháng vừa qua.
Đặc biệt là trong cái tháng vừa rồi thì tăng lên rất lớn đúng không ạ?
Nhưng chúng ta cũng thấy một cái mặt hạn chế mà có lẽ là ông cũng để ý ở trên mạng xã hội rất nhiều.
Là có những cái điểm du lịch chúng ta thấy cái tình trạng quá tải này, những cái sân bay này thì ùn ứ này.
Thì ông nhìn nhận thế nào về những cái hạn chế như thế ạ?
Về cái việc mà phát triển du lịch thì.
Chúng tôi nhận thấy rằng là nhất là du lịch nội địa thì thông thường là có những cái mùa để phát triển du lịch.
Thường là vào mùa hè, đấy là cái mùa mà du lịch nội địa phát triển mạnh.
Nhất là thời gian vừa rồi thì với cái chương trình kích cầu du lịch nội địa thì.
Nó càng giúp để tạo điều kiện cho cái việc lượng khách du lịch đi du lịch trong nước tăng lên rất nhiều.
Số.
Lượng mà khách đường bay nội địa thì đã tăng lên, vừa rồi đã tăng lên đến 70 cái đường bay khác nhau là tăng.
So với năm ngoái thì đã tăng hơn 30 đường bay nội địa, đấy cũng là một cái.
Rồi ngay cả cái lượng khách mà sử dụng những cái dịch vụ lưu trú thì đã tăng lên.
Rất là nhiều.

Của Covid và hậu Covid thì cái tỷ lệ chiếm phòng ở các cái cơ sở lưu trú chỉ đạt được khoảng 20.
Nhưng mà thời gian vừa rồi có nhiều khách sạn đã đạt được 60, 70% và thậm chí là hơn.
Nhất là vào cái thời điểm cuối tuần thì rất là tốt.
Tuy nhiên thì cái du lịch nội địa vẫn đang có một cái đặc điểm là.
Có.
Chưa đều ở nơi này, ở thời điểm này thì có nơi lại bị quá tải, nhưng có nơi khác thì lại vẫn đang vắng khách.
Thế cho nên để mà điều tiết được cái việc du lịch nội địa làm sao để tốt hơn.
Tại vì đã đi du lịch thì người dân phải được quyền trải nghiệm du lịch một cách trọn.

cho nên theo tôi thì chúng ta nên nhìn nhận ở trên hai cái góc cạnh
Về phía cơ quan quản lý nhà nước.
Và các doanh nghiệp du lịch.
Thì nên đưa ra những cái thông báo hoặc là những cái hướng dẫn cho khách du lịch.
Thời điểm nào là thời điểm đông khách? Vâng.
Ở đâu là đông khách để cho người dân biết.
Và sẽ biết để tránh những cái nơi mà bị quá tải.
Nhưng ngược trở lại thì tôi cũng khuyên rằng là bản thân người khách đi du lịch.
Cũng phải phấn đấu là trở thành những người khách du lịch thông minh.
Bằng cách là phải tìm hiểu trước.
Vâng, chủ động tìm hiểu.
Chủ động tìm hiểu.
Và cố gắng là đặt.
Những cái dịch vụ đặt tour.
Càng sớm càng tốt.
Theo tôi thì việc đặt tour sớm.
Từ 1 tháng đến 2 tháng.
Sẽ giúp cho việc là mình chủ động.
Có được những cái dịch vụ đạt chất lượng.
Mà đồng thời cũng giúp cho các cái điểm đến.
Sẽ tránh được tình trạng quá tải.
Thế như vậy cả hai phía đều phải cùng.
Có cái.

Vì thế thì cái lượng khách du lịch quốc tế.
Sẽ đến Việt Nam nó sẽ lại tăng lên.
Và theo ông thì.
Chất lượng dịch vụ du lịch.
Nó có phải là yếu tố để thúc đẩy.
Cái lượng khách du lịch quốc tế đến Việt Nam ạ?
Trong suốt thời gian.
Vừa qua thì.
Chúng tôi cũng luôn luôn là đưa ra.
Những cái lời khuyến cáo.
Và những lời.
Đề xuất với cơ quan quản lý.
Nhà nước về du lịch.
Là việc phát triển.
Du lịch muốn bền vững.
Làm sao để.
Thu hút được cái khách du lịch quốc tế.
Mà có khả năng chi trả cao.
Ở Việt Nam lâu hơn.
Họ quay trở lại Việt Nam nhiều hơn.
Để làm được cái việc đó.
Thì chắc chắn là phải có cái.
Chất lượng du lịch.
Nó phải tốt.
Thì mới đủ sức hấp dẫn.
Với khách du lịch quốc.
Làm sao để.
Cải thiện được cái chất lượng.
Dịch vụ du lịch ấy.
Thì tôi cho rằng là.
Thời gian vừa qua.
Thì có thể có một số doanh nghiệp du lịch.
Đã bị ảnh hưởng.
Số lượng nhân viên.
Có thể là.
Không còn được.
thì là họ cũng gặp rất là nhiều khó khăn
Khó khăn sau cái thời điểm dịch bệnh đó.
Và như thế.
Thì khi mà lượng khách.
Đâm quay trở lại.
Một số doanh nghiệp.
Hoặc chưa kịp thu hút đủ.
Số lượng nhân lực du lịch.
Và dẫn đến.
Là cái việc là.
Rơi vào tình trạng là.
Trong thời gian quá tải.
Thì có thể chất lượng dịch vụ.
Bị ảnh hưởng.
Thì nếu để.
Khắc phục tình trạng này.
nhìn đến một cái
Đến một cái.
Tương lai gần là.
Thu hút khách du lịch quốc tế.
Thì tất cả các doanh nghiệp du lịch.
Cần phải cải thiện.
Nhân lực du lịch.
Có chất lượng.
Phục vụ tốt.
Các cái cơ quan.
Quản lý nhà nước.
Cũng như là.
Các cái cơ quan về.
Liên quan khác.
Hỗ trợ cho ngành du lịch.
Thì cũng cần phải có.
Những kế hoạch.
Ví dụ như là.
Các sân bay.
Hiện nay có một số sân bay.
Đang bị quá tải.
Thì cách nào?
Bớt được cái quá tải.
Hoặc là một số điểm đến.
Cũng đang bị quá tải.
Cách như thế nào?
Không bị quá tải nữa.
Thưa ông, tôi cũng thấy một cái tình trạng là.
Do cái lượng khách du lịch đông như thế.
Và phát triển du lịch mạnh như thế.
Trong tháng vừa qua sau.
bạn dịch covid mười chín
Tại Việt Nam.
Thì có xuất hiện.
một cái tình trạng là
Có rất nhiều.
những cái đối tượng
Đã tung ra.
Những cái gọi là combo.
Những cái gói.
Du lịch giá rẻ.
Lại có cái chất lượng dịch vụ.
Gọi là được.
Nó hơi là hạn chế.
Gây bức xúc.
Trong dư luận.
Và người dân.
Vậy theo ông.
Trách nhiệm đặt ra như thế nào?
Đối với cơ sở quản lý du lịch.
Ở các địa phương ạ?
Việc để quản lý.
Chất lượng dịch vụ.
Cũng như là.
Những cái doanh nghiệp.
Về dịch vụ.
Thì cơ quan.
Ở các địa phương.
Đó là các cái sở quản lý.
Ở các địa phương.
Thì sẽ cần phải.
Thứ nhất là.
Một cái danh sách.
Các cái doanh nghiệp.
Có đủ uy tín.
Trên cái trang web.
Ở địa phương của mình.
Hướng dẫn cho người dân biết.
Những cái doanh nghiệp.
Có uy tín.
Cái thứ hai là.
Các cái sở.
Ở các địa phương.
Phải tăng cường.
Các cái hoạt động.
Của các doanh nghiệp.
Và qua đó.
Thì để phát hiện ra.
Những cái doanh nghiệp.
Chưa đạt yêu cầu.
Về chất lượng.
Sẽ phải có những cái cảnh báo.
Hoặc là thậm chí.
Không cho giấy phép hoạt động.
Ở bên cạnh.
Cái vấn đề này.
Thì tôi nghĩ rằng là.
Cũng lại phải quay lại.
Đối với người dân.
Tôi nghĩ rằng là.
Người dân cũng phải.
Phải thông minh.
Khi mà lựa chọn.
Những cái doanh nghiệp.
Những cái tour này.
Thứ nhất là.
Người dân cần phải.
Lựa chọn.
Những cái doanh nghiệp.
Du lịch có uy tín.
Những cái doanh nghiệp.
Đã lâu nay.
Cái thời gian.
Đã khá lâu năm.
Có chất lượng.
Mọi người đều biết.
Cái thứ hai.
Vấn đề mà.
Đúng là thời gian.
Chúng tôi có.
Có làm một cái khảo sát.
Thì nhận thấy rằng là.
Sau thời gian Covid.
Thì lượng khách du lịch.
Mua tour trực tuyến.
Đây là một cái cách.
Đáp ứng cái nhu cầu.
Trong cái thời gian.
Và hậu Covid.
Cũng nên phải.
Có những cái.
Những cái vấn đề là.
Thứ nhất là tìm những cái trang web.
Có uy tín.
Những cái trang web này.
Phải có những cái dấu.
Ví dụ như là dấu là.
Đã thông báo.
Bộ Công Thương.
Hoặc là đã đăng ký.
Bộ Công Thương.
Chúng ta vẫn.
Hãy là một cái người tiêu dùng.
Thông thái đúng không ạ? Đúng.
có một cái sự lựa chọn
Thì chúng ta cũng có thể.
Có được một cái mùa du lịch.
Vừa đảm bảo an toàn.
Mà để cũng có thể là.
Một trong những cái yếu tố để có thể kích thích cái sự phát triển du lịch của đất nước chúng ta, đúng không ạ? Đúng. Và tôi.

và tôi nghĩ rằng là
Thời gian vừa rồi.
Có những cái đơn vị.
Người ta bán tour.
Thậm chí ở trên Facebook.
Hoặc trên Zalo.
Đấy là những cái nơi.
Mà chưa đủ độ đảm bảo.
Về an toàn.
Trong cái giao dịch.
Cho nên là.
Nên tìm những cái trang web.
Chứ không nên là mua.
Trên mạng xã hội.
Mua ở trên mạng xã hội.
Là cái nguy cơ rủi ro.
Nó cao hơn.
Có lẽ là cái vấn đề du lịch này.
Chúng ta sẽ còn rất nhiều thời gian.
Để có thể bàn luận sâu hơn.
Cái mùa du lịch của chúng ta.
Vẫn chưa kết thúc đúng không ạ?
đặc biệt là sau đại diện covid mười chín này
Cảm ơn ông.
Với những chia sẻ vừa rồi.
và những cái lời khuyên rất là hữu ích
Tới quý vị khán giả.
Những khách hàng du lịch của chúng ta đúng không ạ? Vâng.
chương trình an ninh toàn cảnh ngày hôm nay
sẽ tiếp tục với tiêu mục an toàn ba trăm sáu mươi năm
Tiểu mục nhận diện tội phạm.
Cũng đã khép lại chương trình An ninh toàn cảnh.
Của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã chú ý quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.